Tại thành phố Đà Nẵng, bà con giáo dân đang khẩn trương hoàn tất việc trang trí nhà cửa, ngõ xóm với mong muốn đón một Giáng sinh an lành và hạnh phúc.
Những ngày này, không chỉ ở nhà thờ, không khí chuẩn bị đón Giáng sinh đã ngập tràn khắp các tuyến đường ngõ phố tại Đà Nẵng.
Tại một số nơi, bà con giáo dân đang tranh thủ hoàn tất việc trang trí mô hình hang đá, cây thông, những hình ảnh đặc trưng trong ngày lễ trọng đại của người Công giáo.
tại một số nơi bà con giáo dân đang trang trí mô hình hang đá cây thồng những hình ảnh đặc trưng trong ngày lễ trọng đại của người công giáo
Tại nhiều giáo xứ, công tác trang hoàng nhà cửa, ngõ xóm được bà con giáo dân hoàn tất từ rất sớm.
Nhờ vậy, khung cảnh có phần sinh động hoành tráng hơn những ngày thường. Đường xá rất đẹp, nói chung là mọi người rất chuẩn bị rất lâu rồi, ai cũng có tinh thần chuẩn bị hết. Ở đây mình thấy rất đẹp và rất vui trong cái không khí Giáng sinh, chúc mừng Giáng sinh và chúc mình cũng mong.
Không còn là ngày lễ riêng của người Công giáo, không khí chuẩn bị đón Giáng sinh đang lan tỏa khắp các trung tâm thương mại, các nhà hàng, quán ăn tại Đà Nẵng, báo hiệu một mùa Giáng sinh an lành đang đến gần.